Tại phiên họp toàn thể cấp cao ASEAN, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh ý nghĩa đặc biệt là dịp để ASEAN hoàn tất toàn bộ những chương trình, các sáng kiến đã triển khai trong năm 2020, đồng thời đưa ra phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Trong bối cảnh quốc tế và khu vực ngày càng diễn biến phức tạp, bất ổn và khó lường, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, phiên họp một lần nữa khẳng định sự đoàn kết và bản lĩnh ASEAN vượt qua những sóng gió của thời cuộc.
Cũng như cam kết mạnh mẽ của tất cả các nước thành viên trong việc xây dựng thành công của cộng đồng. Thủ tướng đề nghị tập trung trao đổi ba nội dung chính.

cũng như cam kết mạnh phiên họp một lần nữa khó lường thủ tướng nguyễn xuân phúc nhấn mạnh phiên họp một lần nữa khó lường thủ tướng nguyễn xuân phúc nhấn mạnh phiên họp một lần nữa khó lường
Đà hợp tác ASEAN vượt qua khó khăn, thách thức. Thứ hai là việc mở rộng và làm sâu sắc quan hệ giữa ASEAN với các đối tác và phát huy vai trò trung tâm của ASEAN và nâng tầm vị thế quốc tế của ASEAN.
Thứ ba là kiểm soát hiệu quả và từng bước đẩy lùi dịch COVID-19, tích cực khắc phục hậu quả của dịch bệnh và thúc đẩy phục hồi. Và cuối cùng là trao đổi về vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.